Tại nhà Quốc hội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh phối hợp với Văn phòng Quốc hội và Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Bùi Bằng Đoàn với Cách mạng Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh trưởng ban thường trực Quốc hội Bùi Băng Đoàn 1889-2019, đồng chí Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ dự hội thảo.
Các đại biểu nêu rõ kỷ niệm 130 năm ngày sinh của cụ Bùi Bằng Đoàn là dịp để ôn lại cuộc đời, sự nghiệp và những công hiến của một nhà lãnh đạo hết lòng vì nước, vì dân.
Đó trước hết là sự nghiệp của vị quan thanh liêm, chính trực, là những công hiến to lớn trong hoạt động thanh tra, trong cải cách tư pháp, góp phần xây dựng ngành thanh tra, ngành tư pháp tiến bộ ở nước ta.
Đặc biệt vào tháng 1 năm 1946, cụ Bùi Bằng Đoàn được bầu làm đại biểu Quốc hội của tỉnh Hà Đông và vào tháng 11 năm đó, cụ đã được Quốc hội nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa tại kỳ họp thứ hai tín nhiệm bầu giữ chức trưởng ban thường trực Quốc hội.
Với vai trò là người đứng đầu cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, do cử tri cả nước bầu nên, cụ Bùi Bàng Đoàn luôn đề cao tư tưởng đại đoàn kết để động viên các lực lượng tham gia kháng chiến, qua đó khẳng định vai trò của Quốc hội trong việc đại diện cho ý chí của toàn dân, cho tinh thần đoàn kết toàn dân tộc.